Trong những ngày gần đây, không khí lạnh tăng cường cùng rét đậm rét hại đang bao trùm nhiều địa phương ở các tỉnh khu vực phía Bắc.
Trên địa bàn tỉnh Lào Cai, liên tục các đợt không khí lạnh đã khiến cho gia súc của nhiều hộ dân địa phương bị chết rét.
Tính từ đầu mùa đông đến nay đã có 192 con gia súc của các hộ gia đình tại tỉnh Lào Cai bị chết do rét lạnh.
Trong đó riêng đợt rét đậm rét hại kéo dài những ngày gần đây đã làm cho 69 con gia súc bị chết.
Số gia súc bị chết rét chủ yếu là những con trâu già và nghé non, sức đề kháng kém nên khi nhiệt độ giảm sâu đột ngột không chịu được.
Trong đó tập trung nhiều nhất tại các khu vực vùng cao của các huyện như Sapa, Simacai, Văn Bàn và thành phố Lào Cai.
Riêng trong đợt rét lần này, từ ngày 5 tháng 1 đến nay đã có 69 con gia súc bị chết, ước tính giá trị thiệt hại trên 1,2 tỷ đồng.
Hiện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lào Cai vẫn đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị.
Triển khai các biện pháp phòng chống rét cho đàn gia súc, khuyến cáo người dân che chắn kín chuồng trại.
Tăng cường dự trữ nguồn thức ăn, theo dõi thường xuyên sức khỏe đàn gia súc, không chăn thả gia súc trong những ngày nhiệt độ thấp.